Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương.
Thống lĩnh các lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu điển hình tiên tiến toàn quốc.
Trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh giai đoạn từ năm 2009 đến năm hai nghìn mười.
Nói chuyện với các điển hình tiên tiến, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong muốn mỗi chiến sĩ luôn phát huy cao độ.
Bản chất cách mạng, truyền thống quyết chiến quyết thắng, phẩm chất tốt đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Cùng dự buổi gặp mặt có các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng, lãnh đạo Văn phòng Tổng Bí thư.
Văn phòng Chủ tịch nước, lãnh đạo Tổng cục Chính trị, Bộ Quốc phòng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước chúc mừng, biểu dương các điển hình tiên tiến.
Trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân và xây dựng quân đội nhân dân, khẳng định đây là hiện thân.
Của chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam, là biểu hiện phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ trong thời đại mới. Cách mạng của chúng ta nói chung, đường lối.